Đang diễn ra phổ biến ở xã Phước Đồng, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Điều lạ lùng là tình trạng này diễn ra liên tục và kéo dài hàng năm.
Nhưng chính quyền địa phương không có động thái ngăn chặn.
Câu hỏi đặt ra là ai đã san ủi đất rừng trái phép để lấy đất đi bán?
Những khu phân lô này là của ai và trách nhiệm của chính quyền địa phương như thế nào trong việc này?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi chương trình của chúng tôi ngay sau đây.
Thôn Phước Thượng, xã Phước Đồng, thành phố Nha Trang.
Người ta ngang nhiên hoạt động máy móc phá rừng, bạt núi như thế này.